Bộ Tài nguyên và Môi trường đánh giá vụ cháy tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Là vụ cháy nổ mất an toàn về hóa chất và quy mô ảnh hưởng ở mức trung bình.
Từ kết quả phân tích và cùng với khuyến cáo của WHO, vùng có nguy cơ ô nhiễm nằm trong bán kính 500 m.
Trong buổi họp báo chính phủ vào tối ngày 4 tháng 9, Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Võ Tuấn Nhân cho biết.
Giải pháp khắc phục hậu quả trước mắt là thành phố Hà Nội làm việc với Bộ Tư lệnh Hóa học.
Để tẩy độc khu vực bị cháy, đồng thời đề nghị công ty Rạng Đông cô lập phủ bạt khu vực bị cháy.
Không để hơi thủy ngân phát tán ra môi trường. Cần tiếp tục thống kê hàng hóa bị cháy, xác định đúng số lượng thủy ngân.
Ngoài ra cần kiểm tra sức khỏe của người dân, cán bộ công ty.